Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 900.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị có 4.630 trường hợp nặng.
Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 1.084.625 ca mắc COVID-19.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Có 897.520 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua.
Đó là Yên Bái, Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 106 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 66 triệu liều, tiêm mũi hai là hơn 40 triệu liều.
Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vào ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11, trên địa bàn huyện vừa xuất hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trong cộng đồng.
Ca nhiễm này là phụ nữ 33 tuổi đang ở trọ tại khu dân cư số 10.
Đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó vào ngày 10 tháng 11, bệnh nhân đi từ Côn Đảo về huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để thăm cha mẹ.
Vào chiều cùng ngày, bệnh nhân di chuyển đến thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm nhân viên trong một quán karaoke.
Tại đây, sau đó xuất hiện ca nhiễm SARS-CoV-2, cho nên cho đến trưa ngày 12 tháng 11.
Bệnh nhân lên thành phố Hồ Chí Minh đi máy bay trở về Côn Đảo.
Vào sáng ngày 20 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã thông báo kết quả xét nghiệm PCR của bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2.